Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa chính thức có thông tin với báo chí về vụ việc chống người thi hành công vụ xảy ra tại lô đất TH1 nằm trong khu đô thị mới Cổ Nhuế, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Theo Công an quận Bắc Từ Liêm, khoảng 10 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8, Công an phường Cổ Nhuế 1 tiếp nhận trình báo về việc 4 cán bộ nhân viên của trường tiểu học, trung học cơ sở Pascal bị bắt giữ tại địa điểm nêu trên.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường và vận động thuyết phục bảo vệ lô đất TH1 mở cửa nhưng không thành.
Do tính cấp thiết của vụ việc, cơ quan công an đã tiến hành cắt khóa. Tuy nhiên, lực lượng chức năng bị một số đối tượng bên trong dùng cát ném vào mắt, dùng lời nói đe dọa cản trở thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi tiếp cận được bên trong, Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành giải cứu 4 cán bộ nhân viên trường tiểu học, trung học cơ sở Pascal.
Đồng thời bắt giữ 4 đối tượng chống người thi hành công vụ bao gồm Đỗ Văn Hà, sinh năm 1954, quê tỉnh Thái Bình, Nguyễn Thị Hồng, sinh năm 1963, trú huyện Thường Tín, Hà Nội.
Nghiêm Nhật Anh sinh năm 1993, trú quận Hoàn Kiếm, Hà Nội và Vũ Thị Liên sinh năm 1960, trú ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình phân loại giải quyết thì cơ quan điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã tạm giữ hình sự hai đối tượng về hành vi chống.
Theo điều 330 Bộ luật Hình sự và cũng căn cứ vào cái tính chất mức độ của từng đối tượng thì cơ quan điều tra cũng ra quyết định trả tự do.
Đối với hai đối tượng trong vụ việc này và hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ và xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Theo công an quận Bắc Từ Liêm, nguyên nhân sâu xa của vụ việc là do đang có tranh chấp dân sự về hợp tác đầu tư giữa bà Trần Kim Phương.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Giáo dục.
TDS và bà Lê Thị Bích Dung, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Giáo dục TDS.
Mặc dù đang chờ phán quyết của Tòa án Nhân dân quận Bắc Từ Liêm, nhưng tại đây đã xảy ra gần 20 vụ việc gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự như tụ tập đông người.
Chửi bới lăng mạ, đánh người gây thương tích và đỉnh điểm là việc giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ vào ngày 2 tháng 8 vừa qua.
Không chỉ gây mất an ninh trật tự địa bàn, những hành vi phi giáo dục xảy ra tại một đơn vị làm giáo dục đang ảnh hưởng xấu đến ngành giáo dục đào tạo, gây tâm lý không tốt cho phụ huynh, học sinh trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trùng Khánh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đinh Văn Lợi, sinh năm 1986, trú tại xóm Đông Sina Rào, Tự Bản, xã Ngọc Côn, huyện Trùng Khánh về tội trộm cắp tài sản. Vào khoảng 16 giờ ngày 19 tháng 7.

Đến ngày 21 tháng 6 năm 2019, tức sau 2 ngày gây án, ban chuyên án đủ chứng cứ ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phụng, Hải.
Sau khi bị bắt giữ, ban đầu cả hai đối tượng quanh co không khai báo hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, với những chứng cứ mà lực lượng công an đấu tranh thu thập được, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai nhận trước đó đã thực hiện 5 vụ trộm cắp 9 xe mô tô trên địa bàn xã Long Hiệp, xã Mỹ Yên, huyện Bến Lức.
Số tài sản trộm được, cả hai đem bán chia nhau tiêu xài.
Hiện nay công an huyện đã thu hồi được 12 xe mô tô các loại và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Mời quý vị theo dõi tiểu mục Có thể bạn quan tâm, nơi cung cấp những thông tin hữu ích trong cuộc sống hàng ngày của quý vị. Thưa quý vị, một chiếc thẻ ngân hàng hiện nay có thể coi là vật dụng không thể thiếu của rất nhiều người.
Đặc biệt là với những người mới đi làm, công nhân hay sinh viên thì việc có một chiếc thẻ ngân hàng sẽ giúp giải quyết rất nhiều vấn đề trong lưu giữ, thanh toán mà không cần dùng tiền mặt.
Tuy nhiên thì hiện nay cũng có rất nhiều loại thẻ ngân hàng mà những người đang có nhu cầu sử dụng hoặc bắt đầu sử dụng cần phân biệt rõ để sử dụng hiệu quả một cách an toàn.
Phân biệt các loại thẻ theo chức năng sử dụng như sau.
Thứ nhất, thẻ thanh toán, thẻ ghi nợ ATM là thẻ kết nối vào tài khoản ngân hàng, cho phép khách hàng giao dịch tại máy ATM, POS và mua hàng trực tuyến, sử dụng nguồn.
Tiền trong tài khoản của khách hàng. Thứ hai, thẻ tín dụng là thẻ được ngân hàng cấp hạn mức tín dụng cho khách hàng, khách hàng tiêu dùng trước và trả nợ sau.
Thứ ba, thẻ trả trước là thẻ dùng để nạp tiền vào trước, sau đó sử dụng số tiền này để thanh toán giao dịch và không thể chi tiêu quá.
Số tiền đó. Thưa quý vị, thẻ.
Visa và thẻ Mastercard là hai dòng sản phẩm thẻ tín dụng được khách hàng bắt đầu sử dụng rộng rãi tại Việt Nam.
Bởi tính an toàn, bảo mật và tiện lợi, đặc biệt là với những người trẻ tuổi. Tuy nhiên thì cũng không ít trường hợp khách hàng do không tìm hiểu cặn kẽ đã phải trả nợ ngân hàng những món tiền đắt giá.
Thẻ tín dụng được biết đến là một công cụ nâng cao hiệu quả khi mua sắm bởi thẻ được chấp nhận trên toàn cầu, kể cả giao dịch bên ngoài lẫn trên mạng internet.
Không những thế, nếu cần tiền mặt cũng có thể dùng thẻ tín dụng để rút ở các máy ATM đặt khắp mọi nơi.
Mình có thể đặt vé máy bay này hay là đặt phòng khách sạn.
Hay là có thể là giao dịch qua rất là nhiều phần mềm từ cái thẻ tín dụng này mà không mất công đi đến tận nơi hay là không mất nhiều cái công lắm.
Thì mình thấy là dùng cái thẻ tín dụng này rất là ổn.
Song khác với quẹt thẻ ATM, khách hàng đang chi tiêu bằng tiền của mình có sẵn trong đó, thì khi thanh toán bằng thẻ tín dụng, thực chất là tiêu bằng số tiền đi vay trước của ngân hàng.
Ngoài việc thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt, việc sử dụng thẻ tín dụng cũng mang lại nhiều tiện ích cho các ngân hàng và nền kinh tế.
Thì ngân hàng sẽ huy động được một cái lượng tiền nhàn rỗi và trong một khoảng thời gian khi mà các cá nhân chưa sử dụng đến thì họ có thể cho vay để mà thực hiện cái mục tiêu phát triển kinh tế của mình.
Còn đối với nền kinh tế thì rõ ràng chúng ta thấy rằng nó tiết kiệm được rất nhiều.
Vừa tiết kiệm được chi phí phát hành tiền, vừa tiết kiệm được chi phí bảo quản tiền cũng như thành lập các cái kho tiền và các cái vấn đề có liên quan đến cái việc lưu thông, kiểm tra, giám sát đối với đồng tiền.
về nguyên lý trả tiền
Về nguyên lý trả tiền, hàng tháng, ngân hàng phát hành thẻ sẽ thông báo chi tiết số tiền đã sử dụng trên thẻ tín dụng trong tháng.
Số tiền yêu cầu thanh toán tối thiểu và ngày hết hạn thanh toán.
Khách hàng sẽ được tận hưởng ưu đãi miễn lãi tối đa 45 ngày.
Do đó, những ai dùng thẻ tín dụng chỉ nên chi tiêu bằng khoản tiền mà mình chắc chắn sẽ hoàn lại trong tháng.
Nếu không, khách hàng sẽ trở thành con nợ của ngân hàng.
Ngoài ra, khách hàng cần chú ý vấn đề bảo mật.
Ngoài những cái tiện ích của thẻ tín dụng.
Thì mình cũng luôn cẩn thận về cái mức độ bảo mật.
Ví dụ như mình thường xuyên kiểm tra các thông tin và các giao dịch trước và sau khi sử dụng.
Cũng như là các cái những cái gọi là thông tin được chuyển tới thẻ tín dụng của mình trong ngày, trong tuần hoặc là trong tháng.

Cho người khác để rút hộ này.
Hay là trong quá trình mà sử dụng thẻ nhiều này, nên đổi thẻ này.
Hoặc là không cung cấp trên những các cái website mà là thường là gạ gẫm là mua hàng giá rẻ.
Rồi là dụ người ta là coi như là cung cấp cái mã thẻ đó để nhận một cái khoản thưởng nào đó lừa đảo.
Khi có thẻ trong tay, không ít người luôn có cảm giác mình là người có tiền, sẵn tiền.
Do đó nhiều khi rơi vào cảnh chi tiêu mất kiểm soát.
Chính vì thế, có thể nói rằng thẻ tín dụng là con heo vàng của ngân hàng.
Nhưng là một con dao hai lưỡi đối với khách hàng.
Vậy nên khách hàng cần phải tìm hiểu thông tin rõ ràng.
Cũng như theo dõi lịch sử chi tiêu để trở thành những người tiêu dùng thông thái.
Quý vị thân mến, khi mà đã quyết định sở hữu và sử dụng một chiếc thẻ tín dụng ngân hàng.
Thì quý vị cần lưu ý những nguyên tắc bảo mật ngay sau đây.
Để tránh những rủi ro thiếu an toàn khi sử dụng thẻ.
Thứ nhất, không bao giờ cho người khác mượn thẻ.
Cần lưu giữ thẻ bên mình, không để lộ thông tin thẻ.
Không chia sẻ, hạn chế cho người khác mượn hay chụp ảnh lại.
Thứ hai, không để nhân viên thu ngân cầm thẻ của mình ra khỏi tầm mắt.
Luôn thanh toán trước mặt và trong tầm kiểm soát của mình.
Thứ ba, kiểm tra các thông tin giao dịch trên hóa đơn một cách kỹ lưỡng.
Trước khi ký xác nhận thanh toán.
Bạn cần kiểm tra và đối chiếu lại các nội dung trong hóa đơn trước khi xác nhận thanh toán.
Thứ tư, không cung cấp tập thông tin thẻ, thông tin cá nhân hay mật khẩu.
Dưới bất kỳ hình thức nào cho các trang web và email lạ.
Không tin cậy.
Vì thực tế, phần lớn rủi ro đến từ những kẽ hở trong các giao dịch thanh toán trực tiếp.
Và ngoài ra thì ngay khi phát hiện hoặc nghi ngờ thẻ tín dụng bị sao chụp.
Hoặc thông tin thẻ bị lộ.
Thì khách hàng phải thông báo ngay cho ngân hàng để yêu cầu khóa tài khoản và phát hành lại thẻ.
Và hy vọng với những tư vấn của chương trình sẽ giúp ích cho quý vị hiểu thêm khi sử dụng thẻ.
Ngân hàng một cách an toàn.
Còn bây giờ sẽ là những nội dung tiếp theo sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Đến năm 2021, 12 bệnh viện hiện đại tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được xây mới phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Với chặng đường 10 năm, Tiếp bước đến trường vẫn là chương trình ý nghĩa động viên tinh thần.
Cho các trẻ em và gia đình bị ảnh hưởng bởi HIV.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Tiếp sau đây rất nhiều thông tin đáng chú ý khác sẽ được cập nhật từ trường quay Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh và biên tập viên Minh Hương.
Thưa quý vị, Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh vừa cứu sống bé trai.
Tuổi đang nguy kịch do hóc đồ chơi từ bệnh viện ở Bến Tre chuyển lên.
Đây là một trong những dị vật ở trẻ mà Bệnh viện Nhi đồng thành phố thường tiếp nhận.
Bệnh nhi được đưa vào bệnh viện địa phương cấp cứu.
Trong tình trạng ho sặc sụa, tím tái do nuốt phải lego đồ chơi.
Bác sĩ tiến hành soi họng và thực quản kiểm tra.
Nhưng không tìm thấy dị vật nên đã đặt ống giúp thở.
Và chuyển ngay Bệnh viện Nhi đồng thành phố trong đêm khuya.
Tại đây, các bác sĩ đã chụp X quang ngực nhưng không thấy rõ dị vật.
Nên quyết định nội soi phế quản, gắp dị vật bằng phương pháp gây tê.
Nhằm tận dụng ưu điểm dây thanh âm của bệnh nhi vẫn còn mở khi gây tê.
Nếu gây mê, dây thanh âm sẽ khép lại.
Khi rút dị vật ra có thể gây tổn thương dây thanh âm.
Tiến hành soi, các bác sĩ ghi nhận ở phế quản phải của bệnh nhi.
Có một khối dị vật trụ chữ nhật kích thước 1 x 2 cm nhấp nhô và gần bít tắc lòng đường thở.
Dị vật sau đó đã được lấy ra thành công.
Hiện tình trạng sức khỏe của bệnh nhi đã ổn định và có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Theo lộ trình đến năm 2021, 12 bệnh viện hiện đại tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng.
Để phục vụ công tác khám chữa bệnh và nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Các bệnh viện gồm Bệnh viện Ung bướu cơ sở 2, Bệnh viện Truyền máu Huyết học cơ sở 2.
bệnh viện nhi đồng một bệnh viện nhân dân một trăm mười năm
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm sẽ được đưa vào sử dụng vào năm hai nghìn hai mươi.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt chủ trương xây dựng mới 3 bệnh viện tại các cửa ngõ thành phố.
Với tổng mức đầu tư gần 2 tỷ đồng mỗi bệnh viện.
Gồm Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn và Bệnh viện Đa khoa khu vực Củ Chi.
Chưa bao giờ trong lịch sử phát triển của ngành y tế thành phố lại có nhiều bệnh viện đồng loạt khởi công xây mới.
Giúp hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh và phát triển chuyên môn kỹ thuật y khoa ngày càng hiện đại.